Bộ Ngoại giao Ai Cập, UAE và Trung Quốc đã lên án vụ đánh bom liều chết đẫm máu tại Pakistan.
Khiến ít nhất 45 người thiệt mạng, đồng thời bày tỏ đoàn kết với Pakistan.
Trong cuộc chiến chống chủ nghĩa cực đoan và khủng bố.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao UAE nêu rõ, nước này lên án các hành vi phạm tội.
Và bác bỏ mọi hình thức bạo lực khủng bố nhằm làm suy yếu an ninh, ổn định.
Cũng như đi ngược lại với nguyên tắc và các giá trị của con người.
Bộ này cũng gửi lời chia buồn tới chính phủ và nhân dân Pakistan, gia đình các nạn nhân.
Đồng thời bày tỏ hy vọng những người bị thương nhanh chóng phục hồi.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Ai Cập lên án vụ đánh bom liều chết đẫm máu tại Pakistan.
Bày tỏ đoàn kết với Pakistan trong cuộc chiến chống chủ nghĩa cực đoan và khủng bố.
Trung Quốc cũng đã lên tiếng phản đối mọi hình thức bạo lực và khủng bố.
Đồng thời lên án vụ đánh bom nhằm vào dân thường tại tỉnh Khyber Pakhtunkhwa của Pakistan.
Nước này khẳng định ủng hộ Pakistan trong việc thúc đẩy hành động chống khủng bố.
Quyết tâm xóa bỏ chủ nghĩa khủng bố, duy trì ổn định xã hội và bảo vệ người dân.